Và các bạn, bây giờ là 6 giờ 30 phút sáng Chủ nhật ngày 15 tháng 7. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự tổng hợp của Truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây. Diễn tập xả lũ khẩn.

Paraguay tịch thu gần 170 tấn cần sa tại khu vực biên giới với Brazil.
Thưa quý vị và các bạn, trước dự báo miền Bắc có đợt mưa lớn, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Hôm qua, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức diễn tập thử thực binh ứng phó bảo đảm an toàn hạ du tại thành phố Hòa Bình.
Buổi diễn tập thử có sự tham gia của hơn 250 cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng vũ trang tỉnh với các tình huống như tổ chức thông báo, báo động.
Di rời nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm, cứu người và tài sản tại vùng xả lũ.
Neo đậu lai dắt tàu thuyền vào nơi an toàn.
Theo kịch bản, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với các cơ quan liên quan.
Sẽ tổ chức diễn tập điều hành xả lũ khẩn cấp Hồ Hòa Bình và ứng phó đảm bảo an toàn hạ du.
Địa điểm cuộc diễn tập tại các đầu cầu trực tuyến như Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo phòng chống thiên tai.
Công ty Thủy điện Hòa Bình và các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội.
Mục đích chính của cuộc diễn tập nhằm đảm bảo an toàn hệ thống các hồ chứa Hòa Bình, Sơn La.
Hệ thống đê điều và hạ du cho các tỉnh đồng bằng sông Hồng trong tình huống mưa lũ lớn xảy ra.
Đồng thời, cuộc diễn tập còn rút kinh nghiệm quá trình chỉ đạo, vận hành công tác phòng chống thiên tai năm 2015.
Hiện nay mặt đê hữu sông Hồng chạy qua các xã Mỹ Tân và Mỹ Trung thuộc huyện Mỹ Lộc.
Tỉnh Nam Định với chiều dài hơn 2 km đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân, nhất là vào mùa mưa lũ.
Hầu hết mặt đê bê tông này đã trơ đá, nhiều đoạn bị gãy hoặc dạn nứt thành từng mảnh.
Đá bị bong chóc ra thành từng đống nhỏ, đất cát bám đầy mặt đường.
Theo người dân, nguyên nhân tuyến đê bị tàn phá nặng nề là do.
Cả ngày lẫn đêm phải gồng mình chống đỡ hàng trăm lượt xe tải trọng tải lớn nhỏ chuyên vận chuyển cát, gạch.
Để san lấp cho các khu công nghiệp và khu đô thị, nên là trong giai đoạn đó các xe có trọng tải quá trọng tải chạy trên mặt đê đã làm cái tuyến đê này nứt nát. Đê hữu sông Hồng có chiều dài hơn 2 km, mặt đê đã được cứng hóa từ năm 2000.
Tuy nhiên, bắt đầu từ năm 2007.
Trên tuyến đê này đã xuất hiện nhiều vết nứt dọc đê với chiều sâu từ 0,8 đến 1,2 mét.
Tạo thành các ổ voi, ổ gà trải dài toàn tuyến.
Các phương tiện tham gia giao thông, nhất là người điều khiển xe máy, xe đạp rất chật vật, vất vả khi qua đoạn đường này.
Ngày nắng thì nó bụi, rồi là cái đường nó xuống cấp, nó vỡ hết rồi, đi nó xóc như là người xóc ốc ấy.
Ngày mưa thì là đường coi mặt đường coi như là ngập ngụa, chúng tôi không biết là chỗ nào phẳng hay chỗ nào lồi lõm.
Đê hữu sông Hồng là tuyến đê cấp 1, ngoài việc bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ cho hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc bờ sông.
Đây được xem là tuyến giao thông huyết mạch nối liền hai tỉnh Hà Nam, Nam Định.
Việc đê bị hư hỏng đã ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của người dân.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị cấp trên sớm tu sửa lại đê để bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Mùa mưa bão đến rồi thì chúng tôi cũng đã có ý kiến với lại hạt quản lý rồi.
Nhưng mà đến nay cũng chưa được thực hiện vì là kinh phí ở địa phương rất là khó khăn.
Trong khi chờ được nâng cấp, hàng ngày tuyến đê hữu sông Hồng vẫn tiếp tục oằn mình.
Cõng những chuyến xe trọng tải lớn chở vật liệu xây dựng để bảo đảm an toàn cho tuyến đê sung yếu.
Các cơ quan chức năng cần sớm xử lý nghiêm tình trạng xe chở quá trọng tải đi qua đường đê này.
Thưa quý vị và các bạn, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU gọi tắt là EVFTA.
Đã kết thúc toàn bộ quá trình rà soát pháp lý.
Tiến tới chính thức ký kết ngày 25 tháng 7 năm 2018 tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Hiệp định này được đánh giá là một hiệp định toàn diện, chất lượng cao.
Bảo đảm cân bằng lợi ích cho cả Việt Nam, EU.
Và được kỳ vọng sẽ tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ thương mại và đầu tư giữa hai bên.
Doanh nghiệp này hiện xuất khẩu mặt hàng dệt may sang thị trường EU chiếm khoảng 75%.
Đại diện doanh nghiệp cho biết, khi FTA Việt Nam EU có hiệu lực.
Thì cơ hội cho các sản phẩm dệt may vào thị trường EU sẽ tăng lên rất nhiều.
Bởi những ưu đãi về mặt thuế xuất khẩu. Hiện nay thì nếu ở Hưng Yên chúng tôi thì một năm tổng ty chúng tôi xuất khẩu.
Vào khoảng 280 triệu đô. Nếu như theo cái tính bình quân thôi, với khoảng độ 40% được giảm thuế bằng không.
Thì cũng được vào khoảng 100 triệu đô được giảm thuế.
100 triệu đô giảm thuế và cái thuế suất chẳng hạn 17% bình quân.
Thì sẽ được vào khoảng 17 triệu tiền thuế giảm.
Có nghĩa là tiền của tôi sẽ giảm đi được 17 triệu tiền thuế.
Ngay khi EVFTA có hiệu lực.
Eu cam kết xóa 85,6 tổng thuế.
Tương đương khoảng hơn 70% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Ngoài ra, trong vòng 7 năm kể từ khi EVFTA có hiệu lực.
Eu cam kết xóa bỏ 99,2 dòng thuế.
Tương đương với 99,7 kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Trong đó có các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Ở chiều ngược lại, trong vòng 10 năm.
Việt Nam cam kết sẽ xóa bỏ trên 99% số dòng thuế với các mặt hàng của EU.
Với các doanh nghiệp Việt Nam mà nói.
Thì đây là cơ hội tuyệt vời để mở rộng thị trường cũng như gia tăng lợi nhuận.
Những ưu đãi về thuế sẽ tiết kiệm một khoản chi phí lớn cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may, thủy sản, giày dép.
Tôi nghĩ nền kinh tế Việt Nam sẽ thay đổi theo hướng tích cực nhờ những gì mà FTA mang lại cho những ngành có giá trị kinh tế cao.
Hiệp định cũng đưa ra một số nguyên tắc tạo điều kiện cho xây dựng môi trường kinh doanh thuận lợi với cả hai bên.
Cùng với đó còn tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai bên tiếp cận thị trường của nhau một cách rất thuận lợi.
Cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam và EU là ngang nhau.
Hiện tại, doanh nghiệp của Việt Nam sẽ phải cạnh tranh với một số các doanh nghiệp của EU ngay cả trong nước.
Bởi vì trước một cơ hội to lớn như vậy thì các doanh nghiệp FDI của nước ngoài cũng sẽ vào Việt Nam sản xuất.
Và để hưởng các ưu đãi của Việt Nam khi xuất khẩu sang khu vực này.
Tuy nhiên, những thách thức này sẽ là cơ hội nếu các doanh nghiệp Việt Nam biết tận dụng nó để thay đổi và vươn lên.
Tạo ra giá trị cạnh tranh cho hàng hóa của mình.
Với 27 quốc gia thành viên, EU là nhà nhập khẩu lớn thứ hai trên thế giới.
Nên Việt Nam cũng có nhiều khả năng tăng mạnh xuất khẩu vào thị trường này.
Trong chiến lược xuất khẩu của Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Thì EU được coi là một trong những đối tác trọng tâm phát triển kinh tế thương mại.
Tuy nhiên, để tận dụng tốt FTA trong việc xuất khẩu sang EU.
Thì cộng đồng doanh nghiệp cần phải nắm vững thông tin hội nhập.
Phân tích tác động của tiến trình hội nhập đối với doanh nghiệp và sản phẩm của mình.
Thưa quý vị và các bạn, thống kê mỗi năm cho thấy ngành dệt may Việt Nam.
Tiêu tốn 3 tỷ đô la Mỹ chi phí cho năng lượng sản xuất.
Trong đó mức độ lãng phí năng lượng của ngành này hiện trong khoảng từ 20.
Việc sử dụng nhiều điện năng dẫn đến lượng phát thải lớn.
Việc này cũng tốn nhiều chi phí cho điện năng, khiến ngành dệt may gặp khó.
Khi xu hướng trên thế giới đòi hỏi các sản phẩm có xuất xứ sản xuất sạch.
Hơn ngày càng cao.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh, các doanh nghiệp buộc phải có những thay đổi.
Doanh nghiệp sản xuất hàng thể thao MXP hoạt động trong lĩnh vực may hàng thể thao xuất khẩu.
Để kịp đáp ứng các đơn hàng lớn trên toàn cầu.
Hơn 10 công nhân cùng hệ thống máy móc của đơn vị này phải hoạt động 24 trên 24 giờ.
Dù áp dụng nhiều giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Thế nhưng, lượng điện tiêu thụ hàng tháng của nhà máy này vẫn lên tới hàng trăm triệu đồng.
Để giảm phát thải, MXP đã trở thành doanh nghiệp dệt may Việt Nam đầu tiên ở miền Bắc.
Đầu tư lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Khi hệ thống được đấu nối vào lưới điện, đi vào hoạt động.
Đã giúp tiết kiệm tương đương 15% lượng điện tiêu thụ mỗi năm.
Dự kiến trong khoảng 10 năm sẽ thu hồi vốn đầu tư.
Hệ thống giàn năng lượng mặt trời tuy đòi hỏi vốn đầu tư lớn.
Nhưng lợi thế mà nó đem lại cho doanh nghiệp cũng không hề nhỏ.
Thì con số này thì nó không phải là quá lớn, đầu tư thu hồi vốn thì nó cũng mất rất nhiều thời gian.
Nếu như tất cả các doanh nghiệp ở Việt Nam chúng ta đều áp dụng như thế này.
Như vậy là có thể là sẽ tiết kiệm được rất nhiều.
Có thể là mình sẽ không phải xây ra nhiều cái nhà máy thủy điện hoặc là nhà máy nhiệt điện.
Nó gây ra cái môi trường nó không được bền vững.
Khi chúng tôi đã được áp dụng cái năng lượng mặt trời vào.
Khi mà khách hàng đến thì người ta rất vui là cái gì.
Mình đã nhận thức được cái xu hướng chung thế giới.
Khách hàng nó đặt hàng chúng tôi rất nhiều và cái việc chúng tôi sẽ.
Tăng trưởng hàng năm của tôi là 120% trở lên là cứ đều đặn.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương.
Việc áp dụng công nghệ sản xuất sạch hơn, sử dụng hiệu quả và giảm tiêu hao năng lượng.
Giúp ngành dệt may Việt Nam tiết kiệm khoảng 30% năng lượng trong sản xuất.
Đồng nghĩa sẽ giảm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ chi phí sản xuất mỗi năm.
Giúp doanh nghiệp có thêm nguồn lực, tăng sức cạnh tranh.
Tuy nhiên, để thực hiện vẫn còn nhiều rào cản cần tháo gỡ.
Cần có sự chuyển đổi cơ chế.
Từ khuyến khích và tự nguyện áp dụng các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Sang cơ chế bắt buộc với lộ trình cụ thể đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Để làm được điều này, cần xây dựng những tiêu chuẩn hiệu suất năng lượng.
Cho các thiết bị và định mức tiêu hào năng lượng.
Chúng tôi đang cùng với Bộ Công Thương, Hiệp hội và các nhà lập chính sách.
Xây dựng các cơ chế tài chính khả thi và môi trường pháp lý thuận lợi.
Để có thể giúp các doanh nghiệp dệt may tiếp cận các nguồn tài chính.
Và đảm bảo tính bền vững trong việc áp dụng các giải pháp hiệu quả năng lượng.
Và năng lượng tái tạo.
Trong bối cảnh quốc tế đòi hỏi các sản phẩm nhập khẩu phải được sản xuất sạch hơn.
Thì giảm phát thải trở thành xu hướng tất yếu của các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Trong khi các bộ, ban ngành đang tìm giải pháp gỡ khó.
Thì doanh nghiệp cần chủ động, mạnh dạn đầu tư công nghệ.
Để có thể cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài.
Theo quyết định số 16 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về xử lý sản phẩm thải bỏ.
Hết hạn sử dụng phải được thu hồi xử lý.
Trong đó, nhà sản xuất các sản phẩm này có trách nhiệm phối hợp.
Với các đơn vị được cấp phép để xử lý.
Thế nhưng thực tế tại Đồng Nai, các sản phẩm thuộc danh mục chất thải nguy hại này.
Sau khi hết hạn sử dụng đang trôi nổi, không được kiểm soát, gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Hiện nay theo quy định, các sản phẩm thải bỏ như thế này.
Thì nhà sản xuất ra.
Ở thị trường Việt Nam phải có trách nhiệm tham gia tái chế, góp phần bảo vệ môi trường.
Thế nhưng thực tế những cái sản phẩm này đang trôi nổi trên thị trường.
Mà gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Dạo quanh các cửa hàng sửa chữa hàng điện tử cũ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chúng ta dễ dàng bắt gặp những hình ảnh các sản phẩm thải.
Sau quá trình sử dụng được bỏ tràn lan như thế này.
Điều đáng nói, cùng với thời gian.
Các sản phẩm này đang tiềm ẩn gây ra những hệ lụy cho môi trường.
Các cái công ty mà sản xuất á, phối hợp với các cái đơn vị tổ chức cái hệ thống.
Để thu gom về cái cơ sở của mình để mà thu gom để tái chế hoặc là xử lý.
Thứ hai là có thể ủy quyền cho các cái đơn vị mà có chức năng thu gom xử lý để thực hiện thay.
Thứ ba là các cái cơ sở mà có chức năng mà xử lý.
Chất thải thì được coi như là thu gom các cái sản phẩm thải bỏ này.
Điều bất cập là trong khi các sản phẩm thải bỏ thuộc danh mục chất thải nguy hại đang trôi nổi.
Gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường.
Thì tại nhiều đơn vị được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp phép trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lại không có sản phẩm xử lý.
Sau khi có quyết định số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Doanh nghiệp này đã đầu tư dây chuyền xử lý, tái chế chất thải hàng chục tỷ đồng.
Thế nhưng gần 3 năm nay, dây chuyền này dường như chỉ vận hành cầm chừng do không có sản phẩm để xử lý. Rất là lãng phí, thứ nhất là lãng phí. Thứ nhất là lãng phí cái.

Đang càng siết chặt và quản lý chặt cái quyết định 16 của Thủ tướng. Để việc thu hồi xử lý các sản phẩm thải bỏ theo quy định.
Ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật.
Các cơ quan chức năng cần có chế tài đối với doanh nghiệp sản xuất ra các sản phẩm.
Nếu không sẽ gây ảnh hưởng ra môi trường, không chỉ hiện tại mà còn về lâu dài, dẫn tới ảnh hưởng sức khỏe của người dân.
Khởi nghiệp cho phạm nhân nữ và phụ nữ hoàn lương tại trại giam Thanh Phong.
Ngày 14 tháng 7 tại Hà Nam đã khai mạc lễ hội đền Lảnh Giang năm 2018.
Với sự tham gia của đông đảo nhân dân trong vùng và du khách thập phương.
Đền Lảnh Giang nằm trên địa phận xã Mộc Nam.
Huyện Duy Tiên, tỉnh Hà.
Nam là một quần thể di tích có giá trị về mặt lịch sử, văn hóa, kiến trúc, nghệ thuật lâu đời.
Đền thờ ba vị tướng thời Hùng Duệ Vương thứ 18 đã có công lớn dẹp tan giặc thục.
Giữ yên bờ cõi Giang Sơn và thờ Chử Đồng Tử Tiên Dung Công Chúa.
Đền Lảnh Giang được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng công nhận xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1997.
Lễ hội truyền thống đền Lảnh Giang cũng đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2000.
Lễ hội là dịp để nhân dân trong vùng và du khách thập phương tưởng nhớ công đức của người xưa.
Đồng thời bảo tồn, giữ gìn và phát huy giá trị những di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội đã diễn ra buổi triển lãm với tên gọi Truyện tranh Pháp hiện nay.
Triển lãm đã mang đến cho những người tham gia cơ hội được trải nghiệm những xu hướng truyện tranh.
Pháp trong thế kỷ 21.
Pháp là một trong những nước đầu tiên sản xuất truyện tranh trên thế giới.
Khoảng 2 thập niên trở lại đây, thị trường truyện tranh tại Pháp và các nước nói tiếng Pháp cực kỳ năng động.
Với khoảng 400 nhà xuất bản đang hoạt động và 5 đầu sách được xuất bản hàng năm.
Triển lãm truyện tranh Pháp hiện nay giới thiệu đến công chúng những xu hướng truyện tranh của thế kỷ 21.
Như chuyện giả tưởng, tự truyện, chuyện phiêu lưu mạo hiểm, thể hiện một thị trường truyện tranh Pháp vô cùng năng động, đa dạng và sáng tạo.
Mới đây tại Hà Nội, Trung tâm Giám định và Triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh tổ chức triển lãm với tên gọi Sứ Thần Thoại.
Triển lãm thu hút đông đảo những người yêu hội họa tới tham dự.
Triển lãm Sứ Thần Thoại giới thiệu 30 tác phẩm hội họa gồm 18 bức tranh bột màu trên giấy gió và 12 bức tranh sơn dầu trên toan của họa sĩ Đặng Việt Linh.
Các tác phẩm được lấy cảm hứng từ những câu chuyện tại ngôi làng với những câu chuyện đời thường giản dị.
Những câu chuyện, những sự khám phá về mảnh đất quê hương được liên hệ với những câu chuyện cổ tích thần thoại vượt biên giới.
Tạo nên những khung cảnh lung linh đầy màu sắc, đầy sự tưởng tượng và mê hoặc.
Chúng thể hiện sự chân quý đối với những ký ức của một thời đã xa.
Triển lãm Sứ Thần Thoại sẽ mở cửa đón khách tham quan đến hết ngày 17 tháng 7 tại nhà triển lãm mỹ thuật nhiếp ảnh 29 Hàng Bài, Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, với mục đích truyền dạy miễn phí các làn điệu dân ca quan họ cho thanh thiếu nhi trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Sau 10 năm hoạt động, câu lạc bộ dân ca quan họ Bajiko đã thu hút được hơn 2.000 thành viên nhí tham dự.
Tạo được sự lan tỏa và trở thành phong trào lớn của địa phương, góp phần tích cực vào việc bảo tồn và gìn giữ dân ca quan họ.
Vừa qua, câu lạc bộ Bajiko đã đưa những làn điệu dân ca quan họ Du ca đến thủ đô Hà Nội.
Chương trình đã thu hút sự chú ý của du khách và trở thành không gian văn hóa độc đáo ở phố đi bộ Hà Nội.
Chương trình Du ca quan họ lần này, câu lạc bộ Bagico đã giới thiệu với du khách thủ đô Hà Nội những làn điệu dân ca quen thuộc.
Như Khách đến chơi nhà, Lý Cây Đa, trình diễn theo lối hát có nhạc đệm do các thành viên nhí của câu lạc bộ thể hiện.
Chúng tôi rất tự hào rằng là chắc phải có đến trên 2.000 lượt các em thiếu nhi được đào tạo hát dân ca quan họ miễn phí.
Và kể cả cái làn điệu dân ca quan họ cổ rất là khó, các em cũng trình diễn rất là tuyệt vời.
Và có thể nói rằng là cái điều mà làm cho chúng tôi, những người sáng lập chương trình này vui nhất là lớp trẻ không hề quay lưng với văn hóa truyền thống.
Và các em có quyền được truyền dạy lại tất cả những cái văn hóa truyền thống, đó là một phần lịch sử của quê hương.
con rất thích hát dân ca quan họ bởi vì lúc bé bà con ru
con rất thích hát dân ca quan họ bởi vì lúc bé bà con ru

với lối diễn mộc mạc giản dị nhưng cũng đầy kỹ thuật các thành viên nhí đã mang lại một không gian văn hóa vô cùng độc đáo cho khán giả thủ đô dịp cuối tuần
Với lối diễn mộc mạc giản dị nhưng cũng đầy kỹ thuật, các thành viên nhí đã mang lại một không gian văn hóa vô cùng độc đáo cho khán giả thủ đô dịp cuối tuần.
Hôm nay gia đình mình cũng rất là tình cờ khi mà cuối tuần thì hai vợ chồng lên đây chơi.
Thì lại được nghe các bạn học sinh ở Bắc Giang, các bạn ra đây biểu diễn về các làn điệu quan họ.
Thực ra là lâu lắm rồi mình mới được nghe những cái làn điệu quan họ gốc mà lại do chính người dân Bắc Giang hát.
Mà các bạn lại rất là nhỏ như thế thì thực sự là mình thấy rất là đầu tiên mà thì mình thấy ngạc nhiên.
Thứ hai nữa là mình cảm giác là rất là vui và nghe cảm giác là mình cảm thấy là mình cũng có thể dễ dàng hòa nhịp được.

Việc thành lập, duy trì và tổ chức những hành trình du ca như câu lạc bộ quan họ Bagico.
Là một trong những mô hình góp phần không nhỏ vào việc nuôi dưỡng tình yêu với dân ca quan họ trong thế hệ trẻ.
Góp phần trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể dân ca quan họ.
Vừa qua tại trại giam Thanh Phong, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra sự kiện truyền thông khởi nghiệp chắp cánh tương lai.
Chương trình nhằm tạo thêm động lực cho những nữ phạm nhân trong trại giam.
Hỗ trợ họ trong quá trình tái hòa nhập cộng đồng, tìm sinh kế ổn định cuộc sống.
Bên cạnh các trò chơi sôi nổi giàu ý nghĩa, chương trình cũng dành nhiều thời gian để giao lưu với một số điển hình nữ phạm nhân.
Chấp hành xong án phạt tù, tái hòa nhập và khởi nghiệp thành công của tỉnh Thanh Hóa.
Trại giam Thanh Phong hiện có 150 phạm nhân nam, 639 phạm nhân nữ.
Thông qua sự kiện lần này, phạm nhân có thêm niềm tin để vượt qua mặc cảm lỗi lầm trong quá khứ.
Tập trung cải tạo tốt để trở thành công dân có ích cho xã hội.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với ngành chức năng của huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa tổ chức tuyên truyền phòng chống ma túy cho người dân trên đảo.
Hoạt động này nhằm nâng cao hiểu biết của người dân về tác hại của các loại ma túy.
Đồng thời nêu cao tinh thần tố giác về tội phạm ma túy và tránh xa hiểm họa ma túy.
Những loại ma túy mới xuất hiện.
Cách phòng tránh hay những đầu mối tiếp nhận thông tin về tội phạm ma túy.
Là những nội dung mà cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển thông tin đến cho người dân.
Qua cái buổi tuyên truyền này.
Về cái ma túy thì là chúng tôi cũng đã nắm bắt được một số cái ma túy tổng hợp.
Mà nó rất là nguy hiểm cho đến đời sống của nhân dân.
Rất là lớp trẻ.
Cái này thì nó rất là dễ thâm nhập.
Nên là qua cái này chúng tôi cũng đã biết được về để hướng dẫn cho con cháu và nhân dân.
Nắm bắt được.
Để tránh xa cái tệ nạn ma túy.
Ngoài cái việc những kiến thức chung.
Thì có những cái ảnh minh họa giúp cho bà con nhân dân hiểu rất rõ.
Về những cái tác hại của ma túy.
Và những cái loại ma túy mới xuất hiện.
Để giúp cho bà con là về tuyên truyền ngay cho những người thân trong gia đình mình.
Nhất là cái giới trẻ, nhất giới trẻ hiện nay.
Các cháu học sinh.
Thì những loại ma túy nhìn thì hình thức rất là bắt mắt.
Giới trẻ rất là thích.
Nhưng mà bà con thì có khi là chưa nhận biết được.
Thì đến cái buổi hội nghị hôm nay thì bà con đã nhận thức rất là tốt về cái ma túy mới này.
Theo đại diện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Nội dung tuyên truyền đến người dân là những kiến thức cơ bản.
Về sự nguy hại của ma túy đối với sức khỏe, đời sống của cá nhân nói riêng.
Và tác động tiêu cực đối với xã hội nói chung.
Cùng với hoạt động tuyên truyền, tổ công tác của lực lượng cảnh sát biển.
Còn phát tờ rơi với nội dung phòng chống ma túy cho ngư dân trên các tàu cá đang neo đậu.
Tại âu tàu Cô Tô.
Thì có thể khẳng định rằng đội Cô Tô những năm gần đây đã phát triển rất mạnh.
Đặc biệt là trên lĩnh vực du lịch.
Do đó là các cái hiểm họa mà tác hại của ma túy đem lại.
So với thị trấn Cô Tô và các xã của đảo Cô Tô là rất dễ xảy ra và có nguy cơ.
Do đó đây là cái nội dung cần thiết, tôi nghĩ là rất là cần thiết.
Để tuyên truyền, để xây dựng cho Cô Tô một huyện đảo du lịch xinh đẹp này.
Có một môi trường tốt hơn, tránh xa các hiểm họa cho ma túy.
Trong phần tin quốc tế, IMF cảnh báo Trung Đông Bắc Phi có thể đối mặt với bất ổn do khủng hoảng việc làm.
Paraguay tịch thu gần 170 tấn cần sa tại khu vực biên giới với Brazil.
Thưa quý vị và các bạn.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa cảnh báo tình trạng khủng hoảng việc làm ở khu vực Trung Đông Bắc Phi.
Có nguy cơ gây ra một làn sóng bất ổn nếu vấn đề này không được giải quyết một cách triệt để.
Vì vậy, các nước thuộc khu vực Trung Đông Bắc Phi cần đẩy nhanh công cuộc cải cách nền kinh tế.
Đặc biệt cần giải quyết các cuộc khủng hoảng có thể tác động tới phụ nữ và thanh niên.
Báo cáo của IMF cho thấy việc chưa giải quyết được các vấn đề thu hẹp khoảng cách về giới và thất nghiệp của thanh niên.
Đã khiến khu vực Trung Đông Bắc Phi tổn thất tới 1.000 tỷ đô la Mỹ.
Theo IMF, với 25% số thanh niên không có việc làm, tình trạng thất nghiệp của thanh niên khu vực Trung Đông Bắc Phi ở mức cao nhất thế giới.
Ở nhiều nước thuộc khu vực, tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên thậm chí còn vượt quá 30%, trong khi dự báo về khu vực này cũng đang rất ảm đạm.
IMF cho biết thêm 27 triệu thanh niên ở khu vực này sẽ bước vào thị trường lao động trong 5 năm tới.
Báo cáo IMF được đưa ra trong bối cảnh khu vực này đang phải đối mặt với nhiều khó khăn nan giải trong việc tìm hướng đi để thúc đẩy tăng trưởng.
Trong khi thâm hụt ngân sách và nợ ngày càng tăng cao, còn đầu tư trực tiếp nước ngoài lại có xu hướng giảm.
Theo IMF, sự thiếu ổn định về chính trị và kinh tế là nguyên nhân chính dẫn đến sụt giảm FDI ở nhiều nước trong khu vực.
Quân đội Israel cho biết đã phát động các cuộc không kích nhằm vào phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas của Palestine ở dải Gaza hôm 14 tháng 7.
Sau khi xảy ra đụng độ trong cuộc biểu tình ở biên giới giữa Israel và Gaza.
Theo một tuyên bố của quân đội Israel, các máy bay chiến đấu đã nhằm vào một đường hầm ở phía nam Gaza và một số địa điểm khủng bố.
Tuyên bố nhấn mạnh cuộc không kích này nhằm đáp trả các hành động khủng bố xuất phát từ cuộc bạo động diễn ra dọc hàng rào an ninh trong ngày 13 tháng 7.
Quân đội Israel cũng nhắc tới các vụ tấn công bằng khí độc gây thiệt hại trên lãnh thổ Israel diễn ra hàng ngày do diều và bóng gây cháy thả từ phía Gaza qua biên giới.
Các nhân chứng ở Gaza cho biết không có thương vong trong các cuộc không kích. Tuy nhiên, một số hạ tầng cơ sở do Hamas kiểm soát đã bị hư hại.
Trước đó, chính quyền Israel cho biết hàng trăm diều và bóng chứa khí heli gây cháy thả từ phía Gaza qua biên giới vào lãnh thổ Israel đã gây ra 750 vụ cháy, thiệt hại lên tới hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Chính quyền Trung Quốc đã bắt giữ một số nghi can sau một vụ nổ nhà máy hóa chất trên địa bàn tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam nước này, làm 19 người thiệt mạng và 12 người bị thương.
Vụ nổ xảy ra chiều 12 tháng 7 tại nhà máy công nghệ Yibin Hengda thuộc một khu công nghiệp cách không xa thành phố Thành Đô, thủ phủ tỉnh Tứ Xuyên.
Nhà chức trách cho biết công ty Hengda đã tiến hành công trình xây dựng trái phép tại khu vực nhà máy trên và chưa được kiểm tra về độ an toàn phòng chống cháy nổ.
Bộ Quản lý Năng lượng Trung Quốc đã cử một đội đến điều tra thêm để làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Tai nạn xảy ra trong bối cảnh Trung Quốc gần đây đã triển khai nhiều biện pháp nhằm cải thiện tình hình an toàn lao động tại các khu công nghiệp, tăng cường rà soát việc tuân thủ các quy định an toàn lao động sau khi xảy ra nhiều vụ nổ gây ra thương vong lớn tại các khu mỏ khai thác than đá và các nhà máy hóa chất. 公安、 安监、涉事企 业 负 责人、相 关责任人被 抓 进 行 控制， 并对 事 故展开 调 查。 企业 债 爆燃原因 正 在进一 步 调 查中，善后工 作 正有序进。
Nhà chức trách Paraguay thông báo đã tịch thu gần 170 tấn cần sa trong một chiến dịch truy quét tội phạm ma túy kéo dài 8 ngày tại khu vực biên giới với Brazil.
Thông báo cho biết trong chiến dịch này, cảnh sát Paraguay đã thu giữ 156 tấn cần sa xay, 12 tấn cần sa ép và 910 kg hạt của cây này tại bang Amambay, đồng thời phá hủy 109 trang trại sản xuất ma túy tại vùng rừng gần thành phố Pedro Juan.
Trong hơn một tuần triển khai chiến dịch, lực lượng phòng chống ma túy cũng triệt phá hơn 120 ha diện tích trồng cần sa với sản lượng ước tính đạt 519 tấn tại các bang Colonia, Estrella và Santa Clara.
Theo cảnh sát Paraguay.
Tội phạm ma túy thường tìm những khu rừng rậm ẩn trong núi gần biên giới với Brazil để trồng và sản xuất cần sa, đồng thời tăng cường hoạt động đóng gói, ép và vận chuyển vào thời điểm này trong năm.
Một tháng hè ăn bóng đá, ngủ bóng đá ở nước Nga sắp khép lại.
Vinh quang trên sân cỏ sẽ được định đoạt giữa Pháp và Croatia trong ngày Chủ nhật 15 tháng 7.
Nhưng ngay từ lúc này thì ngành bán lẻ dịch vụ khách sạn đã sớm nở nụ cười chiến thắng.
Bia và đồ ăn vặt đương nhiên là những mặt hàng bán chạy nhất.
Chuỗi siêu thị Perekrestok cho biết doanh số bán bia, đồ uống không cồn và đồ ăn vặt đã tăng mạnh trong 2 tuần đầu của World Cup.
Ở các sân vận động, thống kê mới nhất cho thấy các fan Nga là chi tiêu mạnh nhất với 12 triệu đô la Mỹ kể từ đầu giải.
TV và smartphone cũng đắt hàng.
Nhà bán lẻ đồ điện gia dụng hàng đầu của Nga, M-Video Eldorado đưa ra con số doanh thu hai mặt hàng này tăng 20% trong tháng 5 và tháng 6 so với một năm trước.
Nhiều người không đi nghỉ hè, nhưng ngành du lịch vẫn tăng mạnh doanh thu khi Nga chào đón tới 700.000 lượt khách nước.
Ngoài trong tháng World Cup, riêng Moscow chứng kiến lượng khách quốc tế tăng 60% và tính cả khách trong nước, thủ đô Nga đón tới 3 triệu khách trong tháng hè bóng đá này.
Các nhà kinh tế học cho rằng có thể một số ngành nghề tăng trưởng tích cực trong tháng World Cup, nhưng ảnh hưởng đó khó kéo dài và mở rộng với cả nền kinh tế trong dài hạn.
Điều này đã được chứng minh ở nhiều nước chủ nhà của các sự kiện thể thao lớn trước đây.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.